Sáng nay ngày 22 tháng 10, Đại hội Đảng bộ tỉnh Lai Châu lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương dự và chỉ đạo đại hội.
Đồng chí Phạm Minh Chính biểu dương những kết quả mà Lai Châu đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đồng thời mong muốn các đại biểu dự đại hội sẽ công tâm sáng suốt, lựa chọn những đồng chí có đủ tiêu chuẩn và điều kiện.
Có đức có tài để bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 14, thảo luận đóng góp ý kiến sâu sắc, trí tuệ.
Vào các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, sáng suốt lựa chọn để bầu đoàn đại biểu dự Đại hội toàn quốc lần thứ 13 theo quy định.